Thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu đã giảm theo nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội. Tuy nhiên, do giá xăng dầu thế giới, nhất là đối với các loại dầu, có mức giá tăng cao. Do đó, Liên Bộ Công Thương Tài chính đã sử dụng kết hợp công quỹ bình ổn giá xăng dầu ở mức hợp lý để giảm giá xăng và hạn chế mức tăng của giá dầu so với mức tăng của giá thế giới. Theo nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, từ ngày 1 tháng 4 đến hết năm 2022, thuế bảo vệ môi trường với xăng sẽ giảm từ 4.000 đồng một lít xuống còn 2.000 đồng một lít.
Việc điều hành giá xăng dầu thông qua việc sử dụng linh hoạt các công cụ thuế, quỹ bình ổn giá của nhà nước.
Nhằm góp phần bảo đảm thực hiện mục tiêu kiểm soát lạm phát và bình ổn thị trường, hỗ trợ người dân và doanh nghiệp trong quá trình phục hồi hoạt động sản xuất, kinh doanh.
Tiếp tục duy trì mức chênh lệch giá giữa xăng sinh học E5 RON 92 và xăng khoáng RON 95 ở mức hợp lý để khuyến khích sử dụng xăng sinh học nhằm bảo vệ môi trường theo chủ trương của chính phủ.
Bảo đảm hài hòa lợi ích giữa các chủ thể tham gia thị trường, khuyến khích doanh nghiệp nhập khẩu xăng dầu để duy trì nguồn cung cho thị trường trong nước khi sản xuất xăng dầu trong nước chưa thực sự ổn định.
Hạn chế tối đa tác động tiêu cực đến phát triển kinh tế xã hội, hoạt động sản xuất, kinh doanh và đời sống của nhân dân.
Như vậy, tính từ đầu năm 2022 đến nay, Liên Bộ Công Thương Tài chính đã có 9 lần điều chỉnh giá bán lẻ xăng, với 7 lần tăng giá liên tiếp, 2 lần giảm giá.
Lần điều chỉnh mới nhất ngày 1 tháng 4 là lần giảm thứ hai của giá xăng sau 7 lần tăng liên tiếp.
Từ ngày 2 tháng 1 năm 2022, giá bán lẻ xăng dầu trong nước mỗi tháng được điều chỉnh 3 lần, tức là 10 ngày một lần.
Cụ thể, giá xăng trong các kỳ điều chỉnh từ đầu năm 2022 đến nay như sau. Ngày.
1 tháng 1, xăng E5 RON 92 được bán ra với giá là 22.550 đồng một lít. Xăng RON 95 có giá bán là 23.295 đồng một lít.
Ngày 11 tháng 1, xăng E5 RON 92 có giá bán không cao hơn 23.159 đồng một lít, xăng RON 95 có giá bán không cao hơn 23.876 đồng một lít.
Ngày 21 tháng 1. Mức giá bán lẻ tối đa với xăng E5 RON 92 là 23.

Tháng 2, giá xăng E5 RON 92 bán ra không cao hơn 23.595 đồng một lít và xăng RON 95 không cao hơn 24.360 đồng một lít. Ngày 11.
Tháng 2, xăng E5 RON 95 bán ra không cao hơn 24.571 đồng một lít.
Xăng RON 95 không cao hơn 26.200.

Tháng 3, xăng E5 RON 92 có giá bán tối đa là 26.070 đồng một lít.
Xăng RON 95. Xăng RON 95 là 26.830 đồng một lít.
Ngày 11 tháng 3, giá xăng E5 RON 92 có giá bán tối đa là 28.980 đồng một lít.
Xăng RON 95 là 29.820 đồng một lít.
Đây là lần thứ 7 giá xăng trong nước tăng liên tiếp và lên đến mức cao nhất lịch sử từ năm 2005 đến nay. Ngày 21.
Tháng 3, xăng E5 RON 92 có giá bán không cao hơn 28.330 đồng một lít.
Giảm 655 đồng một lít so với giá bán lẻ của kỳ điều chỉnh ngày 11 tháng 3.
Còn xăng RON 95 có giá bán không cao hơn 29.192 đồng một lít.
Giảm 632 đồng một lít so với giá bán lẻ của kỳ điều chỉnh ngày 11 tháng 3.
Đây là kỳ xăng giảm giá đầu tiên.
Sau 7 lần tăng liên tiếp kể từ đầu năm 2022. Ngày 1.
Tháng 4, giá xăng E5 RON 92 có giá bán là 27.309 đồng một lít, giảm 1.021 đồng một lít.
Còn xăng RON 95 có giá bán không cao hơn 28.153 đồng một lít, giảm 1.039 đồng một lít.
Đây là lần xăng giảm giá thứ hai.
Tuy nhiên, so với thời điểm đầu tháng 1 năm 2022, giá xăng E5 RON 92 hiện đã tăng 4.759 đồng một lít.
Xăng RON 95.
Tăng 4.858 đồng một lít.
Theo dữ liệu của Bộ Công Thương, thị trường xăng dầu thế giới tiếp tục diễn biến phức tạp.
Cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine tiếp tục ảnh hưởng đến nguồn cung xăng dầu cho thị trường.
Trong khi đó, với những thông tin về tăng trưởng kinh tế toàn cầu kém lạc quan.
Cầu xăng dầu có xu hướng giảm trong thời gian gần đây.
Khiến giá xăng dầu trên thị trường thế giới có sự tăng giảm đan xen, nhưng xu hướng chung là tăng.